Để hỗ trợ và tạo điều kiện cho học sinh đến trường, năm học này thành phố Đà Nẵng đã quyết định sẽ miễn 100% học phí đối với trẻ mầm non, học sinh phổ thông công lập và ngoài công lập theo mức thu trường công.
Trên thực tế thì chính sách này đã được thành phố Đà Nẵng triển khai từ năm học trước. Tuy nhiên với năm học này, việc miễn học phí lại càng có ý nghĩa thiết thực hơn.
Bởi theo kế hoạch thì đây chính là năm đầu tiên mức học phí được điều chỉnh tăng cao theo nghị định mới của chính phủ. Khi nhận được thông tin chính sách miễn học phí của thành phố Đà Nẵng thì em thấy đây là một chương trình đầy ý nghĩa mà thành phố Đà Nẵng đem lại cho các bậc phụ huynh ở tất cả các cấp, trong đó có cấp mầm non. Sau 2 năm dịch thì việc chi phí cũng ảnh hưởng rất là nhiều.
thông tin chính sách miễn học phí của thành phố đà nẵng
Và con tự hào khi mình là một con dân của thành phố Đà Nẵng được hưởng những cái chính sách ưu ái và đặc biệt như thế này.
Và con thấy được điều đó và con sẽ cố gắng và học tập phát triển bản thân mình hơn nữa.
theo nghị quyết của hội đồng nhân dân thành phố đà nẵng về hỗ trợ học phí đối với trẻ em mầm non và học sinh phổ thông trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba

Trẻ mầm non, học sinh các trường phổ thông công lập.
Trẻ mầm non, học sinh các trường phổ thông ngoài công lập.
Không áp dụng đối với trẻ mầm non và học sinh phổ thông thuộc cơ sở giáo dục mầm non có vốn đầu tư nước ngoài.
theo nghị quyết của hội đồng nhân dân thành phố đà nẵng về hỗ trợ học phí đối với trẻ em mầm non và học sinh các trường phổ thông công lập

đối tượng áp dụng gồm trẻ em mầm non và học sinh các trường phổ thông công lập
Cái việc gia hạn lại cái thời gian áp dụng trên tinh thần đó, Hội đồng nhân thành phố cũng đã thông qua hai cái phương án.
Phương án thứ nhất, nếu sử dụng cái mức học phí cũ hiện hành như hiện nay thì mức hỗ trợ gần 100 tỷ đồng.
Còn như thực hiện theo cái nghị định 81, theo cái mức học phí mới thì cái số tiền là hơn 400 tỷ đồng.
Cùng với việc miễn 100% học phí, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thông qua nghị quyết hỗ trợ gần 4,7 tỷ đồng mua sách giáo khoa cho 8.438 học sinh, con hộ nghèo, cận nghèo, học sinh mồ côi do Covid-19.
Tôi cho đó là một cái chính sách rất là nhân văn và đặc biệt là cái chính sách này nó rất là phù hợp trong cái thời điểm hiện nay khi mà dịch của chúng ta vẫn còn đang trong cái giai đoạn là phục hồi.
Và cái nền kinh tế cũng còn rất là nhiều khó khăn.
Đây cũng là một trong những cái động lực để giúp cho các em học sinh của cái năm học 2022-2023 và đặc biệt đó là học sinh lớp 10 thực hiện cái chương trình mới.
Các em cũng phụ huynh cùng các em cũng có một cái sự chủ động về cái nguồn kinh phí.
Tác động từ dịch bệnh Covid chưa kịp phục hồi, áp lực kinh tế của những gia đình có đông con đi học, nhất là với những hộ khó khăn.
Bởi vậy, hỗ trợ học sinh đến trường.
Nhất là quyết định miễn học phí là chính sách hết sức kịp thời, nhân văn để không học sinh nào bị bỏ lại phía sau, không học sinh nào phải bỏ học.
Cùng với Đà Nẵng, trước đó thành phố Hải Phòng là địa phương đầu tiên quyết định sớm cho việc miễn toàn bộ học phí cho học sinh.